Thưa quý vị, nâng cao chất lượng và hiệu quả khám chữa bệnh của y tế cơ sở.
Đó là một trong những vấn đề được nhiều đại biểu nêu trong phiên thảo luận sáng nay.
Tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Xung quanh kết quả giám sát chuyên đề việc huy động quản lý.
Và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều đồng tình với báo cáo kết quả giám sát.
Đồng thời đề nghị báo cáo giám sát cần bổ sung một số vấn đề trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là ghi nhận những nỗ lực hy sinh của lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch bệnh.
Tôi đề nghị phân tích và làm rõ hơn vai trò của lực lượng vũ trang trong chống dịch.
Đặc biệt là cần nhấn mạnh vai trò của lực lượng quân đội và công an trong việc vừa tham gia chống dịch.
Nhưng cũng làm tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội trong giai đoạn rất khó khăn của đất nước.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, thực tiễn công tác chống dịch vừa qua đã bộc lộ những vấn đề.
Về năng lực hệ thống cơ sở y tế chưa đủ đáp ứng được yêu cầu đảm đương công việc.
Cùng với đó là một số bất cập như hệ thống y tế cơ sở chưa được quan tâm đầu tư đúng mức.
Nhiều chính sách chưa phù hợp dẫn đến ảnh hưởng tới việc chăm sóc sức khỏe của nhân dân.
Nhiều xã phường của thành phố, đặc biệt là khu vực đang đô thị hóa.
Nhiều khu chung cư mật độ dân số cao có trên 30.000 dân.
Có nơi trên 50.000 dân cũng chỉ có tối đa 10 cán bộ y tế, 10 cán bộ trên một trạm y tế.
Với số lượng cán bộ như vậy, chỉ thực hiện theo dõi quản lý sức khỏe đảm bảo cho tối đa.
Từ 13.000 đến 15.000 dân, trên 15.000 dân sẽ quá tải.
Chưa kể đến khi những lúc dịch bệnh xuất hiện có tính chất lây lan nhanh.
Kiến nghị một số giải pháp nâng cao chất lượng của hệ thống y tế cơ sở.
Nhiều ý kiến đề nghị cần có những chính sách mới đối với hệ thống y tế cơ sở.
Từ mô hình tổ chức đến thu hút nguồn nhân lực đủ năng lực, trình độ, chế độ cho cán bộ y tế cấp cơ sở.
Với cái chế độ chính sách như thế nên rất là khó thu hút cũng như là giữ chân cái người làm việc tại y tế cơ sở.
Bên cạnh đó thì cái việc đào tạo nâng cao trình độ cho đội ngũ nhân lực y tế cơ sở mà hiện có.
Thì cũng đang gặp rất là khó khăn, cho nên tôi cũng đề nghị kiến nghị Chính phủ, Bộ Y tế.
Cũng cần nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền hoặc là ban hành theo thẩm quyền.
Chế độ chính sách để có thể thu hút, giữ chân cái đội ngũ cán bộ y tế cơ sở.
Cũng như là tạo điều kiện để đội ngũ nhân lực y tế cơ sở hiện nay đang công tác.
Thì được tham gia đào tạo nâng cao trình độ cũng như là đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Cho y tế cơ sở đáp ứng được nhu cầu.
Trước mắt cần phân bổ ngay gần 5.000 tỷ đồng và có giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Để giải ngân 14 nghìn tỷ đồng của chương trình phục hồi đầu tư cho y tế cơ sở.
Y tế dự phòng để đáp ứng nhiệm vụ đặt ra, đảm bảo tinh thần.
Y tế dự phòng là then chốt, y tế cơ sở là nền tảng.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đề nghị ở một góc độ rộng hơn.
Cần ra soát và hoàn thiện hệ thống pháp luật để khắc phục những bất cập tồn tại hiện nay.
Nâng cao chất lượng hệ thống y tế cơ sở, từ đó đáp ứng tốt hơn yêu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân.
Thưa quý vị, công an các đơn vị địa phương đã hoàn thành và vượt chỉ tiêu.
Trên nhiều mặt công tác, đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban công tác công an tháng 5 năm 2023 vừa được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tháng 5 năm 2023, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, cải cách thủ tục hành chính.
Triển khai các kế hoạch, phương án bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 và giỗ tổ Hùng Vương vừa qua.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm chuyển biến tích cực.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội được tăng cường.
Góp phần tích cực vào việc giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bộ Công an đã huy động gần 6.600 lượt cán bộ chiến sĩ và 740 lượt phương tiện tổ chức chữa cháy.
Cứu nạn, tổ chức hướng dẫn thoát nạn và cứu được 91 người.
Việc thực hiện đề án 06 của chính phủ đạt nhiều kết quả.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt hơn 78% trên tổng số hồ sơ.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại nguy hiểm.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt.
Được các cấp lãnh đạo và nhân dân ngợi khen, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong tháng 5, có trên 10.300 tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng.
Tại hội nghị, dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu đã tham luận làm sâu sắc hơn tình hình kết quả các mặt công tác công an tháng 5 năm hai nghìn.
Từ đó đề xuất, kiến nghị với lãnh đạo Bộ Công an nhiều giải pháp để tổ chức thực hiện.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương cần tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thống kê và đánh giá cụ thể để từ đó dự báo, nhận định tình hình tội phạm.
Xây dựng các kế hoạch, phương án đấu tranh phòng ngừa.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành địa phương trong triển khai thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Và cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích, chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong tháng 6 năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung đánh giá tình hình công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Và nhìn lại nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Qua đó làm nền tảng cơ sở triển khai những công việc khác.
Công an các đơn vị địa phương cần làm tốt công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Chủ động theo dõi sát tình hình thế giới, khu vực để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách phù hợp.
Bảo đảm tốt an ninh nội địa, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh chính trị nội bộ, xuất nhập cảnh.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm hình sự.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với đơn vị liên quan của Bộ Xây dựng.
Tham mưu chính phủ và hướng dẫn công an các địa phương tháo gỡ ngay những vướng mắc liên quan đến công tác thẩm duyệt.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, các quy định về tiêu chuẩn, quy chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 23 ngày 25 tháng 5 năm 2023 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Đối với việc thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác làm sạch, làm giàu dữ liệu dân cư, chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Giải quyết nhanh nhất các khó khăn vướng mắc của công an địa phương để bảo đảm xuyên suốt.
Việc duy trì dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống, đẩy mạnh thực hiện các giải pháp, lộ trình nâng cao tỷ lệ.
Chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an. Tập trung xây dựng các dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội xem xét cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 5.
Và giải trình các nội dung đại biểu Quốc hội chất vấn.
Các cơ quan báo chí truyền hình Công an Nhân dân tập trung đưa tin, tích cực tuyên truyền.
Về việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đề án 06 của Chính phủ.
Những tấm gương điển hình tiên tiến trong công an nhân.
Dân. Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu.
Khai mạc hội nghị đối thoại cấp cao về phòng chống tội phạm và các vấn đề an ninh lần thứ hai.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Đây là hội nghị có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, diễn ra đúng dịp hai nước đang tổ chức các hoạt động.
Kỷ niệm 10 năm ngày thiết lập quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Thái Lan.
Tháng 6 năm 2013, tháng 6 năm 2014.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chào mừng.
Đoàn đại biểu cấp cao cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Do ngài Trung tướng Pra Chuộc Vông Sục, trợ lý Tổng tư lệnh làm trưởng đoàn.
Sang Việt Nam tham dự hội nghị đối thoại cấp cao về phòng chống tội phạm và các vấn đề an ninh lần thứ.
Hai. Nhấn mạnh thời gian qua, quan hệ hai nước không ngừng phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Khẳng định thành công của hội nghị góp phần quan trọng thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan và làm sâu sắc nội hàm đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Tại hội nghị này, hai bên đã trao đổi sâu rộng những vấn đề liên quan đến an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước. Chia sẻ về những thách thức đang đặt ra nguy cơ đe dọa.
Đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước và những vấn đề liên quan đến hai nước.
Hội nghị lần này cũng trao đổi trọng tâm 5 chủ đề với nhiều nội dung quan trọng.
Để đánh giá kết quả thực hiện của hai bên từ hội nghị lần thứ nhất đến nay.
Thống nhất các biện pháp nhằm tăng cường hợp tác trong thời gian tới.
Nhất là trên các lĩnh vực trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm các vấn đề quốc tế.
Khu vực mà hai bên cùng quan tâm, thúc đẩy hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Tội phạm về ma túy, tội phạm về mua bán người, tội phạm khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm môi trường, hợp tác giải quyết di cư trái phép, xuất nhập cảnh trái phép.
Hợp tác đào tạo cán bộ và hợp tác phòng chống tội phạm thông qua Interpol.
Thông qua hội nghị, hai bên tiếp tục triển khai thỏa thuận cấp cao hai nước trong việc tái cam kết.
Kiên quyết không cho bất cứ cá nhân, tổ chức nào sử dụng lãnh thổ của nước này tiến hành các hoạt động chống phá lại nước kia.
Thưa quý vị, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm quyền con người là quan điểm nhất quán xuyên suốt mọi đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Sau gần 40 năm đổi mới, Việt Nam đã vươn lên thành một điểm sáng tăng trưởng trong khu vực và trên thế giới.
Với nhiều thành tựu đáng ghi nhận.
Trong đó có việc luôn bảo đảm quyền con người, đặc biệt là quyền con người trong quá trình chuyển đổi số.
Tuy nhiên, các thế lực phản động thù địch vẫn cố tình xuyên tạc, vu cáo, kích động với luận điệu.
Hồ sơ nhân quyền của Việt Nam là hết sức tồi tệ.
Và để làm rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, mỗi người dân Việt Nam đều có cảm nhận về những thay đổi.
Mà quá trình chuyển đổi số tạo ra trong đời sống xã hội với những lợi ích thiết thực đang được thụ hưởng.
Sự ra đời và phát triển của các mô hình dịch vụ, ứng dụng hay các sản phẩm công nghệ trên nền tảng kết nối internet.
Đã đem lại sự thay đổi nhanh chóng trong phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa cũng như trí thức con người.
Thế nhưng các thế lực phản động thù địch, các tổ chức thiếu thiện trí vẫn cố tình phớt lờ.
Mọi nỗ lực và thành tựu của Việt Nam trong bảo đảm quyền con người, quyền tự do Internet.
Đưa ra những đánh giá phiến diện, định kiến, sai sự thật về quá trình chuyển đổi số ở Việt Nam.
Hết xuyên tạc về tự do ngôn luận, các đối tượng thù địch, thế lực phản động cho rằng.
Tại Việt Nam không có tự do Internet.
Điển hình là báo cáo thường niên Freedom on the Net, tự do trên mạng.
Đã xếp hạng Việt Nam là một trong năm quốc gia kém tự do Internet nhất trên thế giới.
Chưa dừng lại, một số cá nhân còn cho rằng Việt Nam về cơ bản đã hình sự hóa.
Việc sử dụng internet.
Hay các nền tảng mạng xã hội.
Cứ nhìn vào cách phần trăm từ 50% lên 60%, bây giờ hơn 80% nhân dân Việt Nam tham gia internet và mạng xã hội.
Cái điều nó nói lên tất cả. Ai đó nói rằng là Việt Nam và cái tổ chức nào đó nói như vậy là cái sự áp đặt thôi, là sự vu khống thôi.
Sự phát triển và tự do Internet tại Việt Nam là thực tế không thể phủ nhận.
Khi đại dịch Covid-19 ập đến.
Kéo theo giãn cách xã hội.
Internet trở thành con đường duy nhất để nhiều người, nhiều gia đình kết nối với bên ngoài.
Chỉ cần có máy tính hoặc điện thoại.
Người dân Việt Nam có thể tiếp cận thông tin trong nước và trên toàn thế giới.
Mọi lúc mọi nơi.
Thậm chí làm việc, học tập mà không cần ra khỏi nhà.
Với một cái điện thoại di động hoặc một cái máy tính.
Người ta không nhất thiết là phải xem truyền hình.
Mà người ta vẫn có thể biết được.
Cái hoạt động.
Chính trị xã hội của nhà nước, của Đảng ta như thế nào.
Người ta, những cái người mua và cái người bán hàng đấy.
Thì đều có thể tiếp cận với nhau.
Mà không cần trực diện.
Cũng nhờ có Internet mà thanh toán số không còn là đặc trưng của đô thị.
Mà người dân ở nông thôn và miền núi đều có thể tiếp cận.
Ngày xưa thì tôi còn cần tiền mà.
Bây giờ tôi đi chợ thì.
Tôi không cần tiền, chỉ cần điện thoại, đi đâu cũng có tiền.
Ở nhà mà cũng có thể thanh toán được các loại hóa đơn luôn.
Nào là tiền điện này, tiền nước này.
Chỉ cần qua điện thoại là thanh toán được rồi.
Sau hơn 1/4 thế kỷ.
Từ dịch vụ xa lạ với người dân Việt Nam.
Số người dùng Internet tại Việt Nam.
Đã lên đến hơn 70 triệu người.
Cao thứ 12 trên toàn thế giới.
Và đứng thứ 6 tại châu Á.
Hạ tầng viễn thông đã phủ sóng 99,8% dân cư.
Và internet cáp quang đã tới 98% số phường xã.
Tỷ lệ người dùng mạng xã hội.
Cũng đã chiếm tới 78% dân số.
Hiện nay thì băng thông rộng.
Cũng đã được đưa đến các vùng sâu vùng xa.
Để người dân có thể tiếp cận được các gói viễn thông.
Một cách là vừa là rẻ và vừa đáp ứng được nhu cầu làm việc và học tập.
Cũng như là tìm hiểu các kiến thức trên internet.
Internet giờ đây đã trở thành nền tảng.
Để xây dựng chính phủ số.

Công dân số, xã hội số hiện đại.
Nhờ chuyển đổi số, cuộc sống người Việt.
Đã quen dần với dịch vụ công trực tuyến.
Mua hàng qua kênh thương mại điện tử.
Và thụ hưởng những giá trị mà Internet mang lại.
Trong các chiến lược, các đề án.
Các cái chương trình của Bộ Thông tin Truyền thông.
Đều chú trọng các cái nhiệm vụ chuyển đổi số.
Gắn với lấy con người làm trung tâm.
Do đó các cái biện pháp và các cái chính sách của nhà nước.
Đều hướng đến con người.
Những tiện ích, dịch vụ số.
Đang từng bước được phủ rộng trên khắp cả nước.
Từ thành thị tới nông thôn.
Từ doanh nghiệp tới mỗi người dân.
Đều nhìn rõ và có thể nắm bắt được cơ hội của mình.
Từ chuyển đổi số.
Sự phát triển của Internet và công nghệ số.
Đã và đang mở ra tiềm năng to lớn.
Để phát triển kinh tế xã hội cho đất nước.
Tuy nhiên, với hàng trăm triệu trao đổi giao dịch dân sự.
Trên môi trường số mỗi ngày.
Nó cũng được dự báo là tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Và ảnh hưởng tiêu cực tới con người.
Nếu như không được kiểm soát chặt chẽ.
Do vậy, cần có những chính sách pháp luật đặc thù.
Để quản lý hoạt động trên không gian mạng.
Trong đó có những quy định nhằm đảm bảo.
Quyền con người trong quá trình chuyển đổi số.
tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận được.
Một số đơn trình báo của người dân.
Về việc thông tin cá nhân bị các đối tượng.
Của tổ chức khủng bố Việt Tân sử dụng.
Để đăng ký cái gọi là chương trình.
Trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Đây chỉ là một trong những hệ quả.
Của việc thiếu cẩn trọng.
Để lộ lọt thông tin cá nhân của người dân.
Trên mạng internet.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Dữ liệu cá nhân của hơn 2/3 dân số Việt Nam.
Đang được lưu trữ, đăng tải.
Chia sẻ và thu thập.
Trên không gian mạng với nhiều hình thức.
Và mức độ chi tiết khác nhau.
Có rất nhiều những cái trang mạng, những cái quảng cáo.
Giao bán những cái thông tin như vậy.
Và những người mà.
Tiến hành mua những thông tin như vậy.
Sẽ sử dụng những cái thông tin cá nhân đó.
Vào những mục đích xấu.
Bài toán làm sao vừa quản lý.
Sử dụng hiệu quả.
Vừa bảo vệ được dữ liệu cá nhân.
Được đặt ra cấp thiết.
Trước thực tế đó, Chính phủ đã ban hành.
Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Giải pháp này được kỳ vọng.
Sẽ góp phần bảo vệ bí mật cá nhân.
Quyền con người, quyền công dân.
Và an ninh mạng. Đáng.
Chú ý, Nghị định số 13 được tiếp thu.
Hài hòa với thông lệ quốc tế.
Về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và quyền con người.
Tôi cho rằng Nghị định 13 thì.
Phù hợp với các công ước.
Các quy định của pháp luật trên thế giới.
Giả sử như là cũng phù hợp.
Với công ước của.
Hội đồng Liên Hợp Quốc.
Và hiện tại thì cũng phù hợp với các quy định về.
Bảo mật chung của Liên minh châu Âu EU.
Để bảo vệ quyền con người.
Trên không gian mạng và lợi ích quốc gia.
Nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Như luật an ninh mạng.
Luật giao dịch điện tử, luật công nghệ thông tin.
Đã được ban hành.
Trong đó có các quy định cụ thể về quyền.
Của người dân khi sử dụng và kinh doanh.
Trên mạng internet.
Bên cạnh đó, việc ngăn chặn, xử lý tin xấu độc.
Với các nền tảng xuyên biên giới.
Được coi là nhiệm vụ hàng đầu của cơ quan chức năng.
Các hoạt động mà bảo vệ.
Quyền con người trên không gian mạng.
Trong thời gian qua, Bộ cũng đã làm quyết liệt.
Đặc biệt chúng ta có cách ứng xử.
Phù hợp với các nền tảng xuyên biên giới.
Đã trực tiếp làm việc với các.
Cái nền tảng Google, Facebook.
Để gỡ bỏ những cái nội dung thông tin.
Không đúng về Việt Nam hoặc là.
Những thông tin gây hoang mang dư luận.
Không gian mạng thì nó có tính hai chiều.
Tôi cho rằng tính tích cực vẫn là chủ yếu.
Nhưng bên cạnh đó nó có những cái hạn chế.
Mà nó ảnh hưởng đến quyền con người.
Thì chúng ta dứt khoát là sẽ ngăn chặn.
Những cái hành vi xấu để bảo vệ lợi ích của con người.
Việt Nam là một trong những quốc gia.
Đầu tiên trên thế giới ban hành chương trình.
Về chuyển đổi số quốc gia.
Trong quá trình ấy, Việt Nam đã xây dựng được.
Một hành lang pháp lý quan trọng.
Để bảo đảm tốt hơn các quyền của con người.
Từ quyền dân sự, chính trị.
Kinh tế xã hội đến văn hóa giáo dục.
Những năm qua, đại diện nhiều nước.
Và tổ chức quốc tế, tổ chức phi chính phủ.
Đều hoan nghênh thành tựu bảo đảm.
Quyền con người ở Việt Nam.
Trong đó ghi nhận những nỗ lực sáng tạo.
Nhằm nâng cao đời sống cho người dân.
Đảm bảo an sinh xã hội và quyền con người.
Trong quá trình chuyển đổi số.
Chính là khẳng định sự cam kết của Việt Nam.
Với bạn bè quốc tế nhằm thực hiện tốt hơn nữa.
Công tác bảo đảm và thúc đẩy nhân quyền.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.